Chín trăm tám mươi hai đều trú phường 5 thành phố Đông Hà. Cả hai là nhân viên khoa xét nghiệm chẩn đoán hình ảnh thăm dò chức năng thuộc CDC Quảng Trị.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, trong khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2020 đến tháng 7 năm 2021.
Lợi dụng việc được giao quản lý sử dụng các bộ xét nghiệm PCR COVID-19 do công ty cổ phần công nghệ Việt Á sản xuất.
Hai đối tượng trên đã lấy các bộ xét nghiệm COVID-19 với tổng giá trị gần 1 tỷ đồng bán lại cho công ty cổ phần công nghệ Việt Á để thu lợi bất chính.
Vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đang tạm giữ Hoàng Minh Vĩ.
Chú huyện Ba Bể, tỉnh Bắc Cạn, hiện đang tạm trú tại khu phố 6, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc về hành vi giết người.
Theo lời khai ban đầu, trong thời gian dài Vĩ không có việc làm nên bị trầm cảm.
Gia đình đã để Vĩ ra Hà Nội để khám và điều trị bệnh.
Vào khoảng 7 giờ 45 phút ngày 21 tháng 7, chị Cấn Thị Huyền là vợ của Vĩ đang nấu đồ ăn.
Thì Vĩ đã bất ngờ dùng dao chém liên tiếp khiến nạn nhân tử vong.
Sau đó Vĩ tiếp tục qua phòng con trai 7 tuổi đang ngủ rồi dùng dao chém cháu bé tử vong tại chỗ.
Khi thấy vợ và con đã chết, Vĩ đã điện thoại trình báo cho công an, sau đó tự sát.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường.
Để sớm làm sáng tỏ vụ án.
Tại tỉnh Bình Định, Tòa án Nhân dân tỉnh mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Phùng Văn Hương.
Chú tại xã Cát Tường, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định về tội giết người, tuyên phạt bản án 8 năm tù.
Theo cáo trạng, vào sáng ngày 4 tháng 10 năm 2021, Hương mang theo một cây dựa đến bụi tre.
Sau bà Nguyễn Thị Kế cùng địa phương để trộm búp măng tre.
Hương đã phát hiện thấy nhà bà Kế mở cửa nên nảy sinh ý định trộm cắp tài sản trong nhà.
Khi bị nạn nhân phát hiện, Hương đã xô ngã nạn nhân và dùng cây dựa mang theo để sát hại nạn nhân.
Sau đó người hàng xóm nghe tiếng kêu la của nạn nhân thì đã chạy đến chi hô.
Đối tượng bỏ chạy khỏi hiện trường nhưng đã bị công an bắt giữ ngay sau đó.
Nạn nhân được đi đưa cấp cứu nên kịp thời đã qua cơn nguy kịch.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, số đối tượng phạm tội cố ý gây thương tích trên địa bàn huyện Mê Linh.
Thành phố Hà Nội đang có chiều hướng gia tăng.
Điều này không những gây nguy hiểm đến tính mạng và sức khỏe cho người dân.
mà còn tiềm ẩn nhiều nguy cơ về mất an ninh trật tự.
Với quyết tâm không để gia tăng tội phạm và gây mất an ninh trật tự tại địa phương.
Công an huyện Mê Linh đã triển khai nhiều biện pháp để tập trung đấu tranh nhằm giảm thiểu tối đa loại tội phạm này.
Chỉ vì nông nổi thiếu hiểu biết pháp luật, đối tượng Nguyễn Thế Bằng sinh năm 1992.
Trú tại xã Tiến Thắng, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội đã bị công an huyện Mê Linh.
Thành phố Hà Nội bắt giữ về tội cố ý gây thương tích làm chết người.
Cũng chỉ vì mâu thuẫn do va chạm giao thông, đối tượng Hoàng Văn Hòa sinh năm 1995.
Chú tại xã Hồng Lạc, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang đã rủ nhóm bạn đi giải quyết mâu thuẫn.
Nhóm của Hòa đã dùng tuyếp sắt đánh ông Đỗ Viết Kết, chú tại xã Thạch Đà, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.

Khiến ông đấy và đánh ông Kết vào ngày 17 tháng 1. Đánh ông Kết vào ngày 17 tháng 1 thì khiến ông Kết gãy hai chân.
Mặc dù đã có nhiều hình phạt thích đáng cho đối tượng phạm tội.
Thế nhưng tội phạm cố ý gây thương tích vẫn có chiều hướng gia tăng.
Theo thống kê của công an huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
6 tháng đầu năm 2022, trên địa bàn huyện xảy ra 20 vụ cố ý gây thương tích.
Trong đó là một người chết, hơn 20 người bị thương.
Do cái nhận thức của.
Một số của bộ phận quần chúng nhân dân thì cũng còn chưa được thực sự là am hiểu về mặt pháp luật.
Dẫn đến là cái tình trạng quá trình mà mâu thuẫn không giải quyết bằng các cái vấn đề hòa giải.
Và nên là dùng bạo lực, dùng vũ lực dẫn đến các cái vụ gây thương tích xảy ra trên địa bàn.
Các vụ việc này thì ngay sau khi xảy ra các vụ việc thì chúng tôi cũng nhanh chóng vào cuộc.
Để làm tốt cái tình an ninh trật tự cũng như là giải quyết không để phát sinh những các cái hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Thiết nghĩ, ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng công an, cấp ủy chính quyền, các ban ngành.
Trong việc triển khai các biện pháp phòng ngừa, đấu tranh.
Thì mỗi người dân cần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật, trang bị kỹ năng sống.
Cần bình tĩnh, kiềm chế khi xảy ra mâu thuẫn để tránh những hậu quả đáng tiếc.
Công an huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Đang vào cuộc xác minh điều tra làm rõ vụ nổ súng trên địa bàn khiến 5 người bị thương.
Theo đó, vụ việc xảy ra vào khoảng 0 giờ 38 phút ngày 19 tháng 7 ở khu vực quán bar cà phê.
Tại nút giao ngã năm xã Đồng Lợi, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Được biết vụ nổ súng xảy ra sau khi một người từ trong quán bar cà phê chạy ra.
Và xô sát với thanh niên đi xe máy khiến 5 người bị thương.
Nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
công an thị xã tân uyên đang phối hợp với công an thị xã tân uyên
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy xảy ra tại một công ty trên địa bàn.
Vào khoảng 9 giờ sáng cùng ngày, khi các công nhân đang làm việc trong công ty.
Chuyên sản xuất vật dụng làm bằng mút xốp nhựa có địa chỉ tại đường dt 747B.
Phường Uyên Hưng, thị xã Tân Uyên phát hiện có cháy trong nhà xưởng.
Nên đã hô hoán nhau dập lửa.
Nhận thông tin, cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương.
Đã điều 14 xe chuyên dụng cùng 65 cán bộ chiến sĩ tiếp cận hiện trường.
Do kế bên khu nhà xưởng là một cây xăng nên cảnh sát đã phải chia nhiều hướng.
Phun nước ngăn chặn cháy lan.
Vào khoảng 1 giờ sau thì ngọn lửa được khống chế.
Hàng trăm mét vuông nhà xưởng công ty bị thiêu rụi cùng nhiều máy móc và hàng hóa.
Hiện nguyên nhân vụ cháy là con số và con số thiệt hại đang được làm rõ.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Phạm Chí Văn sinh năm 1969, hộ khẩu thường trú tại thị trấn Tứ Kỳ.
Huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 4 cm dưới trước mép phải.
Đối tượng Vương Thị Dung sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại thôn Uông Thượng.
Xã Minh Tân, huyện Nam Sách, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m56 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới mép trái.
Và đối tượng Tăng Thị Hương, sinh năm 1993.
Hộ khẩu thường trú tại Đông Quan, phường Tân Hưng, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Đối tượng này cao 1m55 và có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.